Hành tây là nguyên liệu cần thiết trong nhiều món ăn, nhưng không phải ai cũng biết hành tây có tác dụng gì đối với sức khỏe.
Không chỉ có tác dụng tốt đối với đường hô hấp, hành tây còn mang nhiều lợi ích bất ngờ.
Về thành phần dinh dưỡng, hành tây là nguyên liệu cần thiết trong nhiều món ăn, từ nướng, luộc, xào hay ăn sống.
Mặc dù có nhiều loại hành với hình dạng, kích thước khác nhau, nhưng loại phổ biến thường có ruột màu trắng, vỏ màu vàng sậm.
Hành tây chứa rất ít calo, trong 100 g hành thường chỉ có khoảng 40 calo.
Một củ hành tươi có 89% là nước, 9% carb và 1,7% là chất xơ, ít protein và chất béo.
Hành tây nhiều vitamin C.
Nguồn vitamin C dồi dào có trong hành tây có thể chữa lành và hình thành các mạch máu cũng như các bộ phận khác của cơ thể.
Vitamin C cũng là một chất chống oxy hóa, chống lại các gốc tự do, mang lại nhiều lợi ích đối với sức khỏe.
Hành tây có hai loại chất xơ.
Ăn kiêng và prebiotic.
Một cốc hành tây có 12% trong số 21 38 gram chất xơ cơ thể cần mỗi ngày.
Chất xơ giúp cảm thấy no lâu và đi tiêu đều đặn.
Khi đã cảm thấy no sẽ hạn chế cảm giác thèm ăn.
Chất xơ prebiotic trong hành tây cung cấp cho vi khuẩn đường ruột, men vi sinh để chúng có thể phát triển.
Hành tây chứa chất chống oxy hóa.
Tất cả hành tây đều có quercetin, một hợp chất flavonoid hoặc chất chống oxy hóa.
Quercetin có đặc tính chống viêm.
Giúp cơ thể tạo ra vitamin E và bảo vệ nó khỏi nhiều dạng ung thư.
Vậy hành tây có tác dụng gì?
Hành tây được chứng minh là có chứa quercetin, giúp chống lại cảm lạnh, cúm, viêm amidan, ho, hen suyễn và dị ứng một cách tự nhiên.
Bên cạnh đó, hành tây còn là một nguồn cung cấp vitamin, khoáng chất, chất xơ dồi dào và mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Hỗ trợ giảm nguy cơ ung thư.
Nhiều loại hành tây chứa các chất chống ung thư.
Hành tây là một trong những nguồn thực phẩm giàu chất dinh dưỡng gọi là quercetin, được coi là chất ngăn cấm hoạt động hoặc tạo ra các yếu tố gây ung thư.
Chế độ ăn giàu quercetin có liên quan đến việc giảm nguy cơ phát triển ung thư phổi.
Hỗ trợ giảm nguy cơ mắc bệnh tim và đột quỵ.
Hành tây có chứa các hợp chất lưu huỳnh hữu cơ, tạo ra mùi vị và mùi mạnh.
Các hợp chất lưu huỳnh hữu cơ giúp giảm mức độ cholesterol trong cơ thể và cũng có thể giúp phá vỡ các cục máu đông, giảm nguy cơ mắc bệnh tim và đột quỵ.
Tốt nhất, bạn nên ăn hành sống chứ không nên nấu chín để thu được nhiều hợp chất lưu huỳnh nhất từ hành tây.
Góp phần kiểm soát bệnh đái tháo đường.
Cả quercetin và các hợp chất lưu huỳnh hữu cơ được tìm thấy trong hành tây được biết là có tác dụng thúc đẩy sản xuất insulin, khiến chúng trở thành một lựa chọn rau hữu ích cho những người mắc bệnh đái tháo đường.
Hỗ trợ giảm nguy cơ mắc bệnh Alzheimer.
Flavonoid có nguồn gốc từ thực vật và đặc biệt được tìm thấy rất nhiều trong hành tây.
Một nghiên cứu đã phát hiện ra rằng những người thực hiện một chế độ ăn uống lâu dài với nhiều flavonoid sẽ giảm nguy cơ mắc bệnh Alzheimer, giúp xương chắc khỏe.
Một nghiên cứu ở 24 phụ nữ trung niên và sau mãn kinh cho thấy những người tiêu thụ 100 ml nước ép hành tây mỗi ngày trong 8 tuần đã cải thiện mật độ khoáng xương và hoạt động chống oxy hóa so với nhóm đối chứng.
Hành tây giúp giảm căng thẳng oxy hóa, tăng mức độ chống oxy hóa và giảm mất xương, có thể ngăn ngừa loãng xương và tăng mật độ xương.
Tăng cường sức khỏe tiêu hóa.
Hành tây là một thực phẩm giàu chất xơ và prebiotic cần thiết cho sức khỏe đường ruột tối ưu.
Các axit béo chuỗi ngắn này tăng cường sức khỏe đường ruột, tăng cường khả năng miễn dịch, giảm viêm và tăng cường tiêu hóa.
Hành tây đặc biệt giàu prebiotic inulin và fructooligosaccharide giúp tăng số lượng vi khuẩn thân thiện trong ruột và cải thiện chức năng miễn dịch.
Hành tây có thể dùng để ăn sống hoặc có thể cho vào món salad, trứng tráng hoặc bánh guacamole.
Hay có thể dùng trong bánh mì sandwich, xào nhẹ hành tây để hành mềm một chút mà không mất quá nhiều chất ngon.
Hành tây nấu chín không có hại đối với sức khỏe và chúng không có nhiều chất dinh dưỡng.
Hành tây có chứa một hợp chất có thể làm cho mắt bạn chảy nước.
Hầu hết nó nằm trong gốc.
Nếu hành sống quá mạnh, hãy cắt nhỏ và ngâm trong nước lạnh hoặc ướp lạnh trong 30 phút để giảm bớt mùi hăng.
Bảo quản toàn bộ hành tây ở nơi khô ráo, thoáng mát, không phải tủ lạnh.
Sau khi cắt hoặc gọt vỏ, có thể giữ trong tủ lạnh từ 7 đến 10 ngày.
Tuy nhiên, phải tránh xa khoai tây bởi hành tây khiến chúng mọc mầm.